Mỹ phẩm giả đang ngày đêm được tuồn vào thị trường của Việt Nam.
Điều này không chỉ làm đau đầu cơ quan quản lý nhà nước.
Mà còn khiến các doanh nghiệp chân chính bị thiệt hại và người tiêu dùng thì tiền mất tật mang.
Ngày 22 tháng 6, cơ quan quản lý thị trường đã phát hiện và thu giữ gần 3.000 sản phẩm mỹ phẩm.
Có nhiều dấu hiệu vi phạm của một doanh nghiệp trên địa bàn Hà Nội.
Đây chỉ là một trong số rất rất nhiều vụ việc được cơ quan chức năng phát hiện và xử lý trong thời gian gần đây.
Thế nhưng với việc đổ bộ tràn lan theo từng giờ từng ngày vào thị trường.
Thủ đoạn thì ngày càng tinh vi.
Thì chính bản thân các cơ quan chức năng cũng gặp khó khăn trong việc kiểm soát loại mặt hàng này.
Thị trường đi kiểm tra thì thường thường là theo nắm bắt nguồn tin hay là theo nhận biết của cái có những cái sản phẩm thật của các cái hàng chính hãng với cả cái hàng giả để so sánh. Nhưng mà thực chất là cũng nằm theo tính chất là từ cái nguồn tin cung cấp để mà nắm bắt các cái đầu mối để cửa hàng thì nó cũng là cái khó khăn.
Đã có không ít những người tiêu dùng tiền vẫn mất, tật vẫn mang.
Còn đối với các doanh nghiệp hay nói xa hơn là đối với nền kinh tế thị trường.
Thì vấn nạn này đang là những con sâu làm rầu nồi canh, làm mất uy tín của những doanh nghiệp chính thống.
Đặc biệt là những doanh nghiệp Việt Nam khi mà họ đang trên con đường khẳng định thương hiệu Việt.
Khi mà sản phẩm đầy đủ chất lượng và những cái.
Nguyên liệu của mình đạt tiêu chuẩn quốc tế là giá thành nó đã rất là cao rồi.
Không thể nào ra được một cái sản phẩm rẻ cũng như là sản phẩm như sản phẩm trôi nổi được.
Và tất cả những cái giấy tờ thì chúng ta phải mất rất nhiều thời gian để có thể làm được giấy tờ cho bộ sản phẩm.
Có những sản phẩm phải mất từ 6 tháng đến một năm mới xong được giấy tờ.
Khi mà những cái sản phẩm Việt trôi nổi.
Nó đã làm cho người tiêu dùng thực sự cảm thấy hoang mang và sợ khi nghĩ đến sản phẩm Việt.
Bởi vì họ cứ nghĩ rằng với những cái sản phẩm Việt là sản phẩm kem khuấy, kem trộn.
Hoặc là những cái sản phẩm mà với những chất lượng rất là kém.
Để có một sản phẩm được công bố và được phép bán ra thị trường.
Sản phẩm đó phải đảm bảo có đầy đủ giấy tờ của Bộ Y tế.
Cục Sở hữu trí tuệ và tem chống hàng giả của Bộ Công an.
Chính bởi cần qua nhiều khâu cấp phép kiểm duyệt nên không ít doanh nghiệp cơ sở.
Vì lợi nhuận đã bất chấp để làm giả, làm nhái, tuồn ra thị trường.
Bán với giá rẻ hơn nhưng lại dễ dàng hơn.
Mong rằng là các cơ quan chức năng sẽ làm chặt.
Ngay từ cái khâu là công bố với những cái sản phẩm.
Và tất cả những sản phẩm không công bố thì sẽ có những khung hình phạt thật sự nặng.
Để những cái sản phẩm Việt Nam có chỗ đứng cũng như có tiếng nói ở thị trường Việt Nam.
Mỹ phẩm giả hệ lụy thật, đó là điều mà bất cứ ai cũng có thể thấy được.
Thế nhưng vì sao nó vẫn tồn tại và được tiêu thụ nhiều như vậy?
Một phần nào đó vẫn nằm ở phía người tiêu dùng.
Bên cạnh trách nhiệm của cơ quan chức năng thì người tiêu dùng cũng nên tỉnh táo.
Và có những sự lựa chọn thông thái.
Mua những mặt hàng có tem mác đầy đủ, biết rõ nguồn gốc xuất xứ để tránh tiền mất tật mang.